Tại Bình Định, mưa lớn kết hợp với nước lũ từ thượng nguồn đổ về đã gây những hậu quả nghiêm trọng.
Tính đến 13 giờ ngày hôm nay ngày 2 tháng 12, Bình Định đã có 4 người chết, 3 người bị thương.
Hàng ngàn nhà dân cùng diện tích trồng lúa, hoa màu, cây cối, gia cầm chìm trong nước lũ.
Nhiều vùng bị chia cắt cô lập, giao thông đi lại khó khăn.
Theo thống kê, toàn tỉnh Bình Định có 5.914 ngôi nhà, 1.850 giếng nước bị ngập.
8.146 trên 10.125 hectare lúa đông xuân chìm trong nước lũ.
Lúa giống phục vụ gieo xạ 1.670 ha có khả năng bị hư hỏng, 730 ha hoa màu bị thiệt hại.
Mươi hectare ruộng bị sa bồi, 4 hectare tôm bị thiệt hại.
Về giao thông, có hơn 7 km, 9.382 mét khối kênh mương bị sạt lở, bồi lấp, 128 đập tạm, đập bồi bị nước cuốn trôi.
Mét đập thủy lợi, 1,4 km bờ suối và 12 cống tiêu.
Thoát lũ bị sạt lở, đường giao thông liên xã, huyện bị sạt lở 2.260 m ba.
Đường DT 629 tại An Hòa bị ngập, chia cắt đường Bồng Sơn An Lão, mất điện trên địa bàn An Lão.
Hiện lượng mưa đã giảm nhưng tình hình mưa lũ tại Bình Định vẫn rất phức tạp.
Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Bình Định đã tham gia họp trực tuyến.
Với Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai.
Lãnh đạo Ủy ban nhân dân tỉnh cũng đã chỉ đạo và trực tiếp kiểm tra tình hình mưa lũ.
Chỉ đạo các sở ngành liên quan và Ủy ban nhân dân các cấp tập trung triển khai ứng phó với mưa lũ.
Bảo đảm an toàn tính mạng cho nhân dân, an toàn hồ chứa, chống ngập úng cho cây trồng.
Văn phòng Thường trực Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn các cấp.
Tổ chức trực ban 24 trên 24, theo dõi diễn biến thời tiết và mưa lũ để có biện pháp ứng phó kịp thời.
Giảm nhẹ thiệt hại do thiên tai gây ra và sớm ổn định cuộc sống cho nhân dân.